Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết đã có kết quả xét nghiệm của 11 trên 12 người tới xét nghiệm.
Do nghi ngờ nhiễm độc thủy ngân sau vụ hỏa hoạn xảy ra tại nhà xưởng công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Theo đó, tất cả các chỉ số đều trong phạm vi bình thường.
Mười nhà báo, phóng viên tham gia tác nghiệp trong vụ cháy và một người dân không bị nhiễm độc thủy ngân.
Còn một người chưa có kết quả.
Trước đó ngày 28 tháng 8, trên địa bàn quận Thanh Xuân xảy ra vụ cháy ở công ty Dạng Đông.
Do vụ cháy lớn kéo dài với hàng triệu bóng đèn bị thiêu dụi.
Nên không ít người dân chung quanh lo ngại về mối nguy do dì thủy ngân làm ảnh hưởng tới sức khỏe.